Công ty cổ phần Quyentech đã đầu tư hàng chục tỷ đồng xây dựng khu nuôi tôm ứng dụng công nghệ cao trên vùng đất cát tại xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam với diện tích là 6,5 ha.
Trong đó có 2,7 hectare thả đợt đầu tiên đang phát triển nhanh và chuẩn bị thu hoạch.
Đây là mô hình nuôi tôm bằng công nghệ cao đầu tiên tại tỉnh Quảng Nam.
Trại nuôi tôm được thiết kế theo công nghệ khép kín, nuôi tôm bằng ứng dụng công nghệ bọt khí micro nano oxygen.
Đồng thời sử dụng các khoáng vi sinh dược liệu như đinh lăng, tỏi, ổi sẵn có tại địa phương để nuôi tôm.
Và chỉ sử dụng các men vi sinh có sẵn trong môi trường, không sử dụng men vi sinh bổ sung để phân hủy hữu cơ.
Mật độ nuôi tôm hơn 350 con một mét vuông.
Một trong những cái chỉ số quan trọng của nước, của môi trường nước đó, đó là cái chỉ số oxy.
Nếu mà nước mà khi chúng ta đo các cái chỉ số oxy nó cao thì điều đó nó có nghĩa rằng là cái môi trường nước đó an toàn.
Đây có nghĩa là sạch cả về vi khuẩn lẫn sạch về các cái hóa chất độc hại mà hòa tan ở trong nước.
Nếu mà chúng ta giữ được cái môi trường như vậy đó thì các cái vi sinh vật mà có hại có thể gây bệnh cho tôm nó sẽ khó phát triển.
Đối với cái mô hình này thì doanh nghiệp lần đầu tiên nghiên cứu và nuôi theo cái mô hình công nghệ khá là tiên tiến.
Thấy đây là một cái mô hình có nhiều cái cải tiến, tiến bộ hơn trong cái việc ứng dụng công nghệ, đặc biệt là vấn đề xử lý môi trường.
Từ thành công của mô hình nuôi tôm đầu tiên này.
đã mở ra nhiều triển vọng cho nghề nuôi tôm trên cát ở tỉnh Quảng Nam.
Hiện tỉnh đang khuyến khích doanh nghiệp và người dân trong vùng quy hoạch nuôi tôm ven sông Trường Giang cùng nhau hợp tác.
Đầu tư xây dựng vùng nuôi tôm có quy mô lớn, bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật cao.
Đồng thời tăng cường quản lý, khai thác và tổ chức chế biến nhằm nâng cao giá trị con tôm.
Góp phần cải thiện đời sống người dân và bảo vệ môi trường.